Thực hiện luật tiếp công dân cũng như nghị định của Chính phủ, thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về công tác tiếp công dân đến khiếu nại, tố cáo và kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an.
Sáng nay, tại điểm tiếp công dân của Bộ Công an, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 9 năm 2000.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã nghe người dân trình bày những nội dung khiếu nại, phản ánh về những vấn đề vướng mắc gửi đến cơ quan nhà nước nhưng chưa được xử lý hoặc giải quyết còn chưa thỏa đáng, chưa có văn bản trả lời đơn thư của công dân.
Chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã xem xét từng đơn thư, tiếp nhận đơn và giao cho Thanh tra Bộ Công an có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương có thẩm.

Giải quyết báo cáo với lãnh đạo bộ và có văn bản trả lời công dân theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam hướng dẫn công dân gửi đơn thư đến cơ quan có thẩm quyền để xem xét giải quyết.
Căn cứ hồ sơ giải quyết vụ việc và kết quả tiếp công dân, Thanh tra Bộ Công an sẽ có văn bản trình lãnh đạo bộ duyệt ký ban hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời, theo dõi, đôn đốc cơ quan, tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo cũng đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận, giải quyết các ý kiến.